Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam về tình hình sản xuất kinh doanh 7 tháng năm 2017 và nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và lãnh đạo một số bộ liên quan.
Cùng với sự tập trung chỉ đạo điều hành quyết liệt của tập thể hội đồng thành viên, ban tổng giám đốc và sự nỗ lực quyết tâm của toàn thể cán bộ.
Công nhân viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu. Nhiệm vụ kế hoạch đề ra trong 7 tháng đầu năm 2015.
Sản lượng khai thác dầu 7 tháng đạt 9,23 triệu tấn. Sản lượng khai thác khí, sản xuất điện, đạm, xăng dầu đều tăng và vượt kế hoạch đề ra từ đầu năm.
Tổng doanh thu của toàn tập đoàn 7 tháng đạt 278,5 nghìn tỷ đồng, vượt 14% so với kế hoạch 7 tháng và bằng 64% kế hoạch năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những nỗ lực cố gắng của lãnh đạo và cán bộ, nhân viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Trong khó khăn đã nỗ lực vươn lên hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Với truyền thống và với sự lãnh đạo của Chính phủ, của Bộ Công Thương, sự phấn đấu của tập thể Đảng bộ và lãnh đạo của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Một số cái kết quả cũng khá quan trọng trên một số mặt.
Nhất là một số chỉ tiêu, nhiệm vụ năm 2017, các đồng chí đã thể hiện quyết tâm rất cao để đạt được một số thành tích tương đối đồng bộ trên một số mặt.
Hiện tiến độ thực hiện các dự án trọng điểm nhà nước về dầu khí và các dự án trọng điểm của tập đoàn được kiểm soát chặt chẽ.
Đề án tái cấu trúc tập đoàn giai đoạn 2016-2020 cũng đang được trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt.
Với mục tiêu xây dựng Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam phát triển bền vững, Thủ tướng nhấn mạnh việc tái cơ cấu là hết sức cần thiết.

Của Đảng, Nhà nước mà giao cho một tập đoàn chủ lực, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam. Trên cơ sở những kết quả đã đạt được trong 7 tháng đầu năm, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đặt mục tiêu hoàn thành vượt mức.